Thưa quý vị và các bạn, chủ động nắm, phân tích tình hình với quyết tâm cao, hành động quyết liệt.
Năm vừa qua, một trong những dấu ấn của lực lượng công an đó là đã đưa ra ánh sáng nhiều đại án tham nhũng.
Việc phát hiện phanh phui ngay từ rất sớm những sai phạm trong một loạt các vụ án thuộc diện Ban Chỉ đạo Trung ương.
Theo dõi chỉ đạo đã khẳng định năng lực của một trong những lực lượng chủ công nòng cốt trong phòng chống tham nhũng tiêu cực.
Quyết tâm này tiếp tục được Bộ Công an chọn là một trong những nhiệm vụ trọng tâm trong năm 2024.
Những ngày cuối cùng của năm Nhâm Dần, dư luận bất ngờ khi cơ quan điều tra Bộ Công an làm rõ những sai phạm nghiêm trọng.
Tại Cục Đăng kiểm Việt Nam và một số trung tâm đăng kiểm.
Chỉ rõ hành vi vi phạm pháp luật trong đăng kiểm không phải là tham nhũng vặt mà có hệ thống, tổ chức quy mô lớn, phân công, phối hợp chặt chẽ.
Đằng sau sai phạm là những cái bắt tay.
Bất chấp pháp luật, sự móc ngoặt, liên kết cộng với mánh khóe tinh vi mang lại lợi nhuận khủng cho tội phạm.
Không thể qua mắt cơ quan công an.
Quay trở lại thời điểm đầu năm 2022, vụ FLC bị phanh phui đã tạo tiếng vang lớn cho lực lượng điều tra.
Trong những năm bệnh dịch thì không có một cái chỉ tiêu kinh tế nào được nâng cao cả, đều là bị hạ thấp xuống.
Nhưng mà chỉ có mỗi một cái là chứng khoán.
Đấy, cái chỉ số về chứng khoán thì nó tăng, mà tăng với một cái tốc độ khủng khiếp.
Có cái dấu hiệu là của cái việc thao túng chứng khoán.
Thế thì anh em cũng phải bàn với nhau xem là thế bây giờ cái thao túng này thì nó ở đâu?
Nó ai thao túng và nó thao túng như thế nào.
Thì những cái câu hỏi đó phải được đặt lên bàn, các cán bộ công an phải ngày đêm suy nghĩ.
Để mà khám phá được, lực lượng công an phải có một cái bản lĩnh đi đến cùng những cái sai phạm.
Nhưng mặt khác phải đòi hỏi có một cái sự am hiểu rất tốt về những quan hệ kinh tế.
Am hiểu rất tốt về các cái pháp luật điều chỉnh.
Trong các quan hệ kinh tế.
Thì mới thấy được là những cái kẻ phạm tội ấy đang lợi dụng những kẽ hở như thế nào.
Đang bẻ cong các cái quy định đấy như thế nào để tạo ra được các cái nguồn lợi cho mình.
Năm qua, cùng với cả hệ thống chính trị, lực lượng công an đã tập trung đẩy nhanh tiến độ.
Kết thúc điều tra, truy tố, xét xử sơ thẩm 10 vụ án trọng điểm theo kế hoạch.
Trong đó có vụ Cục lãnh sự Bộ Ngoại giao, Hà Nội và các tỉnh, thành phố.
Vụ Vạn Thịnh Pháp, vụ AIC, vụ Việt Á.
Quyết tâm điều tra đến cùng, thu hồi triệt để tài sản.
Cơ quan điều tra trong Công an Nhân dân đã thụ lý điều tra trên 750 vụ án.
Hơn 1.590 bị can phạm tội về tham nhũng.
Thu hồi trên 2.666 tỷ đồng.
Đây là những vụ án rất điển hình.
Và cũng giúp cho cái cải cách toàn diện xã hội.
Cái quản lý xã hội một cách nó bài bản hơn.
Khắc phục được những cái sơ hở, những cái thiếu sót.
Mà trong cái quá trình chúng ta đang.
Hội nhập quốc tế với toàn cầu.
Mà cũng là những cái vấn đề mới đối với đất nước ta.
Để cho nó đi vào nề nếp.
Để khôi phục lại, đảm bảo quyền lợi người dân.
Và cũng là cái khôi phục được lại cái tín nhiệm cho doanh nghiệp, cho người dân.
Công tác phòng chống tham nhũng tiêu cực ngày càng bài bản, lớp lang, chắc chắn và thuyết phục.
Đi đến tận cùng bản chất của hành vi tham nhũng tiêu cực là đưa hối lộ, nhận hối lộ.
Và kiên quyết xử lý nghiêm minh đến nơi đến chốn.
Đây là cuộc đấu tranh nội bộ.
Trong chính chúng ta phải kiên quyết kiên trì làm lâu dài bền bỉ.
Có những người xảy ra cái trốn đi nước ngoài.
Tôi bảo bây giờ trốn đi nước ngoài, phải sang nước ngoài bắt về đây rồi xử.
Trốn đi rồi tôi vẫn có quyền xử, xử vắng mặt.
Và làm quyết liệt như vậy đấy.
Bởi vì nếu không cái này sẽ làm hư hỏng cái bộ máy của chúng ta.
Làm mất chế độ của chúng ta.
Những cá nhân, tập thể sai phạm tiếp tục được làm rõ đến cùng.
Năm 2023, lực lượng công an tập trung thanh tra những lĩnh vực nhạy cảm, dễ phát sinh tham nhũng tiêu cực.
Loại bỏ những con sâu làm dầu nồi canh, làm cho Đảng ngày càng mạnh hơn, kỷ luật, kỷ cương hơn.